Đã có đến một nửa diện tích sắn của nông dân tỉnh Phú Yên bị bệnh khảm lá virus làm cho năng suất giảm mạnh.
Điều đáng lo ngại là bệnh đã diễn ra nhiều năm qua, thế nhưng đến nay thì vẫn chưa hề có giải pháp để ngăn ngừa một cách hiệu quả.
Một thực trạng khiến cho nông dân lo lắng vì không biết tìm đâu để có thể đủ nguồn giống, xác nhận để có thể thay thế cho vụ tới.
Bệnh khảm lá virus đã gây hại trên 13.450 hectare sắn trên tổng diện tích 26.700 ha, tăng hơn 1.000 hectare so với đầu tháng 6 năm 2020.
Trong đó khoảng 2 hectare nhiễm nặng, năng suất gần như mất trắng.
Nguyên nhân là do người trồng sắn sử dụng giống bị nhiễm bệnh từ những vụ trước để trồng, dẫn đến bệnh hại, lây lan nhanh ra diện rộng.
Chủ yếu xảy ra trên những diện tích của người đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo nhận định của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên.
Bệnh khảm lá sẽ tiếp tục phát sinh gây hại. Vì vậy, ngoài việc tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn nông dân phòng trừ hiệu quả.
Ngành nông nghiệp đã nghiêm cấm các cơ sở kinh doanh và người trồng nhập các giống sắn không rõ nguồn gốc.
Vận động nông dân tiêu hủy các giống sắn nhiễm bệnh đang tồn tại trên nương rẫy.